Nhân dịp Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, các bộ ngành địa phương trong cả nước đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm chia sẻ khó khăn với trẻ em nghèo. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thôn vùng sâu Giang Thanh, xã Ea Đá, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Phòng học mới khang trang này đã chính thức đón nhận các cháu thiếu nhi tại thôn Giang Thanh, xã Ea Đá, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Các cháu vui mừng vì sẽ được học trong một căn phòng mới khang trang hơn lớp học gỗ ván tạm bợ trước đó.
Hôm nay chúng cháu rất vui vì có được học ngôi trường đẹp và được các cô các chú cho quà.
Không chỉ riêng các cháu thiếu nhi mà các bậc phụ huynh trong thôn cũng rất vui mừng khi có thêm một lớp học mới giúp cho địa phương.
Trong thời gian qua, được sự quan tâm của công an tỉnh cũng như các phòng ban của công an tỉnh và sự quan tâm của các cấp các ngành cũng như.